Trước tình hình diễn biến phức tạp của bệnh viêm phổi cấp, nhất là sau khi phát hiện hai trường hợp dương tính với virus corona ở Việt Nam.
Bộ Y tế đã ra chỉ đạo khẩn yêu cầu các bệnh viện tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, kịp thời ứng phó, ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Sáng ngày 24 tháng 1, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã trực tiếp đi kiểm tra tình hình phòng chống dịch bệnh viêm phổi từ virus corona tại các bệnh viện.
Phó Thủ tướng yêu cầu bệnh viện tuyệt đối không chủ quan, nâng cao công tác ứng phó, ngăn chặn dịch bệnh.
Các bệnh viện cũng đã chuẩn bị mọi phương án điều trị, cách ly nếu có trường hợp bệnh nhân nhiễm bệnh. Về vấn đề virus corona mới từ Trung Quốc thì ngay lập tức Bệnh viện Việt Đức đã cho triển khai.